Thưa quý vị, những năm trở lại đây, sân khấu Việt Nam nói chung đang rơi vào khủng hoảng.
Tình trạng khan hiếm kịch bản hay, lượng khán giả đến với sân khấu không tăng lên mà còn sụt giảm khiến sản diễn thu hẹp.
Và trong bối cảnh như vậy thì đầu năm 2020 vừa qua, dịch Covid-19 cũng lại càng khiến cho sân khấu nghệ thuật vốn đã khó khăn, nay lại càng khó khăn hơn.
Trước sự lấn át của nhiều loại hình giải trí, sân khấu nói chung dường như dần bị lép vế, không còn nằm trong danh mục yêu thích của đại bộ phận khán thính giả.
Ít đối tượng phục vụ, không nuôi sống được bằng nghề, diễn viên bỏ sân khấu đi chạy show, làm YouTube và không mặn mà với vai diễn là chuyện không hiếm.
Qua quá trình phát triển thì truyền hình lên ngôi, internet lên ngôi, rất nhiều kênh thông tin và sân khấu đã dần dần đã có thời điểm bị rơi vào quên lãng.
Cái này có rất nhiều lý do.
Một là sự phát triển chóng mặt của khoa học kỹ thuật.
Hai là cũng phải nhìn nhận là do chính những người làm sân khấu không thay đổi kịp, không bắt kịp và không đánh giá đúng tình hình phát triển.
Dẫn đến mình bị thụt lùi mà không biết.
Rồi cả những cái thiết chế sân khấu, những rạp hát nữa đã lâu rồi thì cũ kỹ khiến cho khán giả đến cảm thấy không được thoải mái.
Thì những cái khó khăn đấy thì tôi nghĩ rằng là đã nhiều người đưa ra rồi.
từ thực tiễn
Từ thực tiễn của sân khấu, cần thiết phải có những giải pháp hữu hiệu, lâu dài để thay đổi hoạt động tổ chức biểu diễn nhằm thu hút khán giả đến với sân khấu.
Ta lấy lại cũng không phải là một phương cách có thể làm được, mà phải làm bằng nhiều cách, nhiều chiều.
Tôi nghĩ là một mặt các đơn vị vẫn phải xây dựng những vở diễn mang chất lượng.
Vừa chất lượng lại vừa có những tác phẩm mới có thể đối thoại được với cuộc sống ngày hôm nay.
Có thể đối thoại.
Đặc biệt là đối thoại với lớp trẻ.
Chúng tôi cũng đã xây dựng những cái đề án lâu dài hơi để có thể tiếp cận với đối tượng khán giả trẻ.
Đặc biệt là các cháu học sinh, sinh viên.
Và phải vào một cách mềm mại, từ từ, uyển chuyển.
Rõ ràng sự hoạt động trở lại của các đơn vị nghệ thuật tư nhân và công lập sau thời gian dài giãn cách xã hội.
Và những nỗ lực nâng cao chất lượng các tác phẩm nghệ thuật, thay đổi cách thức tiếp cận là giải.
Pháp nhằm thu hút khán giả đến rạp thưởng thức nghệ thuật.
Và mong rằng trong thời gian tới thì những nỗ lực đó sẽ là cú hích để khởi động cho sự trở lại mạnh mẽ hơn của sân khấu Việt Nam.
Trước những khó khăn của các nhà hát, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có cuộc họp với các đơn vị nghệ thuật.
Nhằm trao đổi về những giải pháp tổ chức hoạt động sau dịch COVID-19.
Đã có nhiều giải pháp kịp thời được đưa ra.
Trước mắt, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch hỗ trợ tài chính cho các đơn vị.
Tổ chức biểu diễn tại Nhà hát lớn Hà Nội cũng như ngay tại rạp của các đơn vị.
Mở đầu cho cuộc ra quân rầm rộ của các nhà hát tại thủ đô Hà Nội là Nhà hát kịch Việt Nam.
Với vở kịch nói Bệnh sĩ của cố tác giả Lưu Quang Vũ.
Bộ Văn hóa cùng với nhà hát phải cố gắng trong cái nội lực của mình để mà khai thông lại các cái chương trình biểu diễn.
Cũng như là có nhiều biện pháp để làm sao mà thu hút được khán giả quay trở lại với khán phòng.
Chúng tôi đã có những cái buổi tuyên truyền rộng rãi về các cái chương trình và có một cái lịch trình chính xác.
Để cho khán thính giả có thể là theo dõi.
Và ngoài ra, ví dụ như là nhà hát lớn là chúng tôi cũng sẽ hoàn toàn trao cho các nhà hát.
Để các nhà hát có thể dàn dựng những cái vở diễn tốt nhất để mang ra nhà hát lớn.
Tôi rất mong muốn là cái sự quan tâm của bộ còn sâu sát hơn nữa, mạnh hơn nữa, các nhà hát chuyển mình nhiều hơn nữa.
Bởi vì nếu như chúng ta không căng sức hết sức thì chúng ta không biết giới hạn của chúng ta ở đâu đâu.
Và giới hạn của chúng ta là giới hạn luôn luôn bị phá vỡ. Chính vì vậy cần phải cố gắng nhiều hơn nữa.
Việc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch hỗ trợ cho 12 nhà hát trực thuộc sáng đèn liên tục trong thời gian tới.
Không chỉ là cú hích để các nhà hát trở lại phục vụ khán giả mà còn đem lại hiệu ứng tích cực.
Đó là tập trung xây dựng những tác phẩm chất lượng cao, thu hút được khán giả đến với sân khấu.
Sau thời gian ảnh hưởng của dịch bệnh.
Với các vở diễn nằm trong các đặt hàng của bộ và chúng tôi đầu tư cũng như là chúng tôi dàn dựng và nâng cao hơn nữa.
Để phục vụ được khán giả thì như các bạn biết là tất cả các nghệ sĩ diễn viên luôn luôn hào hứng lắm.
Chúng tôi tập luyện ba buổi một ngày và lúc này chỉ trông chờ các nghệ sĩ trông chờ được ra sân khấu.
Được đắm mình với một thời gian đã rất lâu không được quay lại với khán giả.
Trước thách thức phải sáng tạo không ngừng và mong muốn được tiếp tục biểu diễn, cống hiến cho khán giả ngay khi mùa dịch kết thúc.
Các đơn vị nghệ thuật đã đặt mục tiêu đổi mới về chất lượng để kéo khán giả trở lại rạp.
Để đạt được như vậy, cần phải đầu tư, nâng cấp ngay từ khâu kịch bản, giàn dựng, thiết kế sân khấu đẹp mắt, hấp dẫn và hiện đại hơn.
Sự chung tay của các cấp ban ngành, sự nỗ lực và quyết tâm của từng đơn vị nghệ thuật.
Hy vọng sẽ mang đến những tín hiệu tích cực cho sân khấu nước nhà trong thời gian tới.